Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp cựu Thủ tướng Canada Jean Chrétien.
Người đã có những đóng góp quan trọng trong thúc đẩy quan hệ Việt Nam Canada.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống với Canada.
Mong muốn tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác nhiều mặt, hiệu quả, thực chất vì lợi ích hai nước.
Góp phần duy trì hòa bình, ổn định ở khu vực và thế giới.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống với Canada.
Mong muốn tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác nhiều mặt, hiệu quả, thực chất với Canada.
Vì lợi ích hai nước, góp phần duy trì hòa bình, ổn định ở khu vực và thế giới.
Thủ tướng cho biết, Việt Nam có tổng công ty hàng không chuyên khai thác, vận hành các sân bay.
Do đó, Thủ tướng mong phía Canada sớm làm việc cụ thể với Tổng công ty hàng không về vấn đề này.
Và báo cáo lại chính phủ để xem xét.
Hiện các sân bay ở Việt Nam đang trong tình trạng quá tải, kể cả đường băng, bãi đỗ, nhà ga.
Thủ tướng cho rằng thúc đẩy thương mại, đầu tư là hướng đi đúng đắn, trọng tâm trong quan hệ hai nước.
Việt Nam rất tin tưởng và ủng hộ Canada.
Qua ông Chrétien, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trân trọng truyền lời mời Thủ tướng Canada.
Dự APEC và thăm chính thức Việt Nam.
Cựu Thủ tướng Canada Chrétien cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Ông cũng nhắc lại kỷ niệm trong những lần đến thăm Việt Nam.
Cựu Thủ tướng cho biết, cá nhân ông đã từng nhiệt thành ủng hộ Việt Nam gia nhập APEC.
Trong chuyến thăm này, ông cũng mong muốn các doanh nghiệp Canada tìm hiểu cơ hội đầu tư, làm ăn tại Việt Nam.
Trong đó có lĩnh vực quản lý, vận hành sân bay.
Theo ông, mô hình mà phía Canada dự định kinh doanh này là nhà nước sở hữu, doanh nghiệp điều hành sân bay.
Nguồn vốn kinh doanh vay từ các ngân hàng Canada.
Mô hình ngân hàng kết hợp với công ty vận hành quản lý sân bay đã được áp dụng thành công ở Canada.
Theo ông, mô hình này có khả năng đáp ứng được nhu cầu của phía Việt Nam.
Trong bối cảnh đang cần tập trung nhiều nguồn vốn vào phát triển hạ tầng.
Các ngân hàng Canada có đủ khả năng đáp ứng nguồn vốn cho tài trợ việc làm ăn của các doanh nghiệp Canada tại Việt Nam.
Ông cũng đề xuất Canada có rất nhiều kinh nghiệm bảo đảm an ninh các hội nghị tầm cỡ quốc tế.
Do đó có thể chia sẻ kinh nghiệm này với Việt Nam trong bảo đảm an ninh APEC.